Có thể thấy, bầu trực tiếp bí thư tại đại hội không chỉ khẳng định được uy tín của người đứng đầu cấp ủy trước đại hội.
Mà còn là phương thức mở rộng dân chủ trong Đảng.
Đây cũng là chủ trương Bộ Chính trị yêu cầu thực hiện thí điểm bầu bí thư cấp ủy tại đại hội.
Ở những nơi cấp ủy đoàn kết, thống nhất cao, nhân sự dự kiến giới thiệu là người tiêu biểu.
Hội tụ đủ phẩm chất, năng lực, uy tín, có khả năng đáp ứng tốt yêu cầu nhiệm vụ.
Và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, đồng thời phải được sự đồng ý của cấp ủy cấp trên trực tiếp.
Thực tế sau Đại hội Đảng các cấp đã có 1.677 đảng bộ cấp cơ sở.
Đảng bộ cấp trên cơ sở thực hiện chủ trương thí điểm bầu trực tiếp bí thư tại đại hội.
Sự phấn khởi của nhân dân là rõ ràng, cái niềm tin của đảng viên đối với những người được bầu trực tiếp là rất cao.
Và cái người đi đại hội cảm thấy mình được cái quyền dân chủ cao hơn.
Và do đó thì cái ý nghĩa của đại hội nó cũng sẽ tốt hơn, bản thân cái người được bầu cũng sẽ phấn khởi.
Được cái sự tín nhiệm cao như thế và trong quá trình công tác thì cũng sẽ thuận lợi hơn rất nhiều.
Rõ ràng, mở rộng dân chủ trong Đảng không chỉ là yêu cầu.
Mà đã và đang là bước đi của Đảng nhằm lựa chọn được đội ngũ cán bộ đủ đức, đủ tài.
Bởi từ thực tế nhiệm kỳ đại hội 12, hơn 90 cán bộ cấp cao bị kỷ luật.
Cho thấy dù đúng quy trình nhưng khâu chuẩn bị nhân sự trước đại hội vẫn chưa thật trúng.
Rõ ràng là trong cái bộ máy của chúng ta trong nhiệm kỳ Đại hội 12.
Là vẫn có những đồng chí cán bộ cao cấp mà bị suy thoái, tham nhũng, tiêu cực.
Không đúng với yêu cầu phẩm chất đạo đức của một đồng chí ủy viên Trung ương hoặc là một người đảng viên bình thường.
Thì điều đó cho thấy rằng là mặc dù quy trình của chúng ta rất bài bản.
Cách tiến hành của chúng ta rất là căn cơ. Rõ ràng là nó có một cái khâu nào đó.
Một cái điểm nào đó nó không đúng với yêu cầu mà Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Ban Chấp hành Trung ương đề ra.
Cho nên chúng ta vẫn để lọt, để sót cán bộ.
Những biểu hiện lạm quyền, mất dân chủ của không ít cán bộ có chức có quyền.
Sự buông lỏng, thiếu công khai minh bạch, thiếu tập trung dân chủ của không ít tổ chức đảng.
Và cả việc thiếu cơ chế để bảo vệ người đấu tranh chống tiêu cực.
Để lại hệ lụy một đội ngũ không nhỏ cán bộ yếu kém, thoái hóa biến chất, làm cho bộ máy Đảng và nhà nước suy yếu.
Lòng tin của nhân dân đối với Đảng, đối với chế độ bị giảm sút.
Các chủ trương và chính sách của Đảng và Nhà nước bị thi hành sai lệch, dẫn tới đôi khi chệch hướng.
Vì vậy, chưa bao giờ công tác chuẩn bị nhân sự đại hội Đảng các cấp.
Nhất là nhân sự Đại hội 13 của Đảng lại được đặc biệt quan tâm như hiện nay.
Từ giữa năm 2019 đến nay, Đảng đã ban hành nhiều chỉ thị, hướng dẫn.
Nhằm bảo đảm chuẩn bị tốt nhất nhân sự bầu vào cấp ủy các cấp khóa mới.
Đáng chú ý, yêu cầu đổi mới công tác cán bộ càng được đặt ra mạnh mẽ.
Thì Đảng càng chú trọng thực hiện dân chủ.
Nơi mà cán bộ đảng viên sinh hoạt, kể cả nơi cư trú.
Chúng ta có sinh hoạt hai chiều, kể cả cơ quan đơn vị.
Thì những người tham gia đóng góp, những người có trách nhiệm cơ sở Đảng.
Chính quyền và tổ nhân dân, chúng ta phải phát huy cái tinh thần làm chủ.
Để đánh giá xem xét cán bộ một cách đúng mức.
Giải pháp căn cơ về công tác cán bộ.
Chính là tăng cường dân chủ trực tiếp, công khai và minh bạch và phấn đấu lên.
Bây giờ không phải chỉ bầu bí thư nữa mà bầu chủ tịch, chủ tịch huyện.
Rồi chủ tịch tỉnh, chủ tịch xã bằng cái con đường công khai dân chủ.
Dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 bổ sung và nhấn mạnh.
Dựa vào nhân dân để xây dựng Đảng, lấy kết quả công việc.
Sự hài lòng và tín nhiệm của nhân dân làm tiêu chí quan trọng.
Để đánh giá chất lượng tổ chức bộ máy và chất lượng cán bộ đảng viên.
Đó là sự khẳng định của Đảng đối với vai trò của nhân dân.
Chúng ta đang ở bên thềm đại hội đến nơi rồi.
Dân sẽ có tiếng nói đóng góp vào văn kiện của Đảng.
Thế rồi dân cũng góp ý với Đảng về vấn đề lựa chọn cán bộ.
Thì dựa vào dân để xây dựng Đảng trên cái góc độ cán bộ.
Là làm thế nào chọn được đúng người có tài có đức.
Mà đức là gốc, tài là quan trọng.
Cho nên đấy, ở đây nó liên quan đến câu chuyện dân chủ.
Dân chủ trong đảng, dân chủ trong xã hội.
Phải được thực hành rộng rãi và phải trở thành thực chất.
Để chúng ta lắng nghe được tiếng nói của người dân từ cơ sở.
Dân có hàng triệu con mắt cho nhân dân sẽ nhìn được ra.
Cán bộ nào là làm tốt, cán bộ nào là không tốt, cán bộ nào là có phẩm chất, cán bộ nào không có phẩm chất.
Thì dựa vào dân công khai hóa lên để mà dân có đóng góp ý kiến được là rất tốt.
hội nghị trung ương mười hai khóa mười hai

Ban chấp hành Trung ương đã thống nhất trình Đại hội 13 số lượng ủy viên Trung ương khóa mới là 200 người.
Đồng thời ban hành khung tiêu chuẩn Ban Chấp hành Trung ương khóa mới.
Thể hiện quyết tâm, dứt khoát không đưa vào cơ quan lãnh đạo những người không xứng đáng.
Nhất là những người đã phạm sai lầm hoặc sa sút về phẩm chất đạo đức.
Nhiều ý kiến cho rằng bên cạnh những quy định chặt chẽ, bài bản.
Cần tăng tính phản biện, giám sát của nhân dân để lựa chọn Ban Chấp hành Trung ương nhiệm kỳ mới.
Đồng chí Vũ Ngọc Hoàng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tuyên giáo Trung ương tán thành.
Tôi rất nhất trí việc cho công khai sớm danh sách quy hoạch để nhân dân tham gia giám sát.
Có ý kiến sợ làm thế người ta có thể phá hỏng quy hoạch.
Tôi nghĩ khác, danh sách quy hoạch không chuyện gì lại phải bí mật bất ngờ với mọi người như là chuyện đánh trận.
Đúng bản chất vấn đề thì danh sách quy hoạch là phát hiện những người có triển vọng để đào tạo, bồi dưỡng.
Thử thách qua thực tế và giới thiệu cho công chúng.
Chứ đâu phải giữ chỗ, xí phần và không cho người khác lọt vào.
Giáo sư tiến sĩ Phùng Hữu Phú, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Lý luận Trung ương cho rằng.
Dân thông qua mọi mối quan hệ nên họ biết hết.
Người dân biết cán bộ nào tham nhũng, cán bộ có bao nhiêu đất, bao nhiêu nhà.
Biết lắng nghe dân sẽ kể cho nghe.
Tất nhiên không phải tất cả ý kiến đều chính xác, nhưng cơ bản là nếu chúng ta biết lắng nghe.
Biết phân tích thì sẽ hiểu cán bộ đầy đủ hơn.
Công khai, minh bạch công tác cán bộ thì chính nhân dân sẽ hậu thuẫn cho Đảng.
Là tiếng nói trung thực, khách quan, giúp cho Đảng lựa chọn được những người xứng đáng.